Vừa có thêm 22 ca mắc mới COVID-19 tại Việt Nam, trong đó 14 ca ghi nhận tại Đà Nẵng.
Hai ca tại Quảng Nam, một ca tại Quảng Trị và 5 ca tại Khánh Hòa được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy là tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 905 ca mắc.
Số lượng ca mắc mới liên quan đến Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 438 ca.
Chiều nay có thêm 2 trường hợp tử vong, 12 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Hiện tại có 35 ca bệnh đã âm tính lần 1 và 51 ca âm tính từ lần 2 trở lên.
Trong khi đó, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Bình vừa cảnh cáo hai trường hợp.
Đăng tải các thông tin về dịch bệnh COVID-19 chưa được cơ quan chức năng kiểm chứng.
Gây hoang mang trong dư luận xã hội.
Khi dịch COVID-19 bùng phát trở lại ở thành phố Đà Nẵng và một số tỉnh thành khác vào cuối tháng 7.
Trên trang cá nhân Facebook của mình, hai trường hợp trên đã đăng tải và chia sẻ bài viết có nội dung.
Nói rằng COVID biến dạng đã xuất hiện và cách bảo toàn sinh mạng.
Bài viết đã so sánh những đặc điểm, phân tích loại virus lần này nguy hiểm hơn do đột biến gen.
Và đưa ra những lời khuyên cảnh báo chưa được cơ quan chức năng kiểm chứng về cách phòng và chữa bệnh.
Qua quá trình làm việc, nhận thấy hai cá nhân trên đã nhận ra việc làm sai trái của mình.
Cam kết không tái phạm nên Sở Thông tin và Truyền thông Quảng Bình cảnh cáo nhắc nhở.
Và yêu cầu các đối tượng trên nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Ngày 13 tháng 8, qua công tác nắm địa bàn, đội cảnh sát kinh tế công an quận 4 tp hcm.
Đã phát hiện và thu giữ một số lượng lớn khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc tại kho hàng của một công ty cung cấp thiết bị y tế.
Tại thời điểm kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị y tế Thành Đạt.
Địa chỉ tại số 1 Trương Đình Hợi, phường 18, quận 4 do Lý Thành Quân sinh năm 1900.
Ngụ phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1 làm giám đốc, đã phát hiện trên 500.000 khẩu trang không có hóa đơn chứng từ.
Đang được chứa tại kho để chuẩn bị bỏ vào các vỏ hộp của các hãng sản xuất khẩu trang đang được ưa chuộng trên thị trường.
Qua công tác đấu tranh, Quân khai nhận số khẩu trang trên mua của công ty Thái Bình Dương, ấp Mỹ Hòa 4.
Đường Xuân Thới 21, xã Xuân Thới Đông, huyện Hóc Môn với giá 500 triệu đồng.
Khi người của công ty Thái Bình Dương giao hàng cho Quân tại kho Trương Định Hợi thì bị công an quận 4 kiểm tra phát hiện.
Ngoài ra tại kho hàng, công an cũng phát hiện 200 thùng khẩu trang hiệu Asian và một số khẩu trang không có nhãn hiệu khác.
Kèm theo vỏ hộp khẩu trang các loại mua từ Hà Nội không có hợp đồng hóa đơn chứng từ.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận 4 đã tiến hành lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Niêm phong toàn bộ số khẩu trang cùng nhiều vỏ hộp khẩu trang các loại để tiếp tục xác minh làm rõ.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Công an huyện Bình Lục vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Đình Chiến.
Sinh năm 1968, trú tại xã Đồn Xá, huyện Bình Lục về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 8, Nguyễn Đình Chiến đi bộ ra nhà văn hóa thôn chơi.
Thì gặp anh Nguyễn Văn Tám là người cùng thôn đang đánh bóng bàn.
Chiến xin anh Tám thuốc lào hút nhưng anh Tám không cho nên đã xảy ra mâu thuẫn, dẫn đến hai bên đánh nhau.
Hậu quả Chiến bị anh Tám đánh rách mi mắt, sưng má, dập môi.
Sau trận ẩu đả, Tám rời khỏi nhà văn hóa còn Chiến về nhà.
Do sẵn có hơi men trong người và bực tức vì bị Tám đánh chảy máu.
Nên Chiến đã lấy con dao nhọn bỏ vào túi quần đi tìm Tám để trả thù.
Khi tới khu vực nhà văn hóa thôn, Tám và Chiến gặp nhau.
Tại đây, Tám đã xin lỗi Chiến nhưng Chiến không chấp nhận và lấy dao đâm làm anh Tám bị thương và tử vong tại bệnh viện.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất thủ tục hồ sơ để xử lý Nguyễn Đình Chiến theo quy định của pháp luật.